Theo thông tin từ EVN, tính đến hết quý 1, tỷ lệ khách hàng thanh toán tiền điện không sử dụng tiền mặt đã đạt hơn 48%, doanh thu qua kênh thanh toán không tiền mặt đạt hơn 82%.
Tổng công ty Điện lực miền Bắc cho biết, mặc dù Cổng Dịch vụ Công Quốc gia mới đưa vào hoạt động từ tháng 11 năm 2019.
Nhưng đến nay đã có 1.162 khách hàng giao dịch sử dụng các dịch vụ điện lực trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Tính đến hết tháng 3 năm 2020, đã có hơn 2,46 triệu khách hàng chuyển sang đăng ký nhận tin nhắn Zalo thay cho hình thức nhắn tin SMS.
Ngoài ra, 14 chỉ tiêu dịch vụ khách hàng của tổng công ty đều đạt theo quy định.
Hết tháng 3, toàn tổng công ty tiếp nhận giải quyết cấp điện cho 486 khách hàng trung áp.
Thời gian trung bình giải quyết các thủ tục của ngành điện là 4,8 trên 7 ngày, giảm 2,2 ngày so với quy định.